Công cha như núi Thái Sơn.
Nghĩa mẹ như nước.
Ở trong nguồn chảy ra.
Một lòng thơ mẹ kính cha.
Lo tròn chữ hiếu.
Mới là.
Phụ tử tình nhớ thâm.
Công thầy rồi nghĩa mẹ.
Chứ đừng có tiếng tăm.
Chi nặng lời.
Cả tiếng dài hơi, chứ nói mẹ cha sao nên mà cãi mẹ thấy sao.
Năm nghỉ lại nhớ đến cội thung huyền chứ công cù lao.
ở trong buồn chạy ra

Liều sáu bảy quả Nam nhi thầy chưa được nhớ chi, mẹ cũng chưa được nhớ chi đến công.

Lúc sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh từng căn dặn.
Rằng muốn yêu tổ quốc mình.
Càng yêu tha thiết những khúc hát dân ca.
Phải chăng chính tình yêu ấy?
Cũng là động lực.
Giúp mỗi ngày có những người nghệ sĩ Hà Tĩnh.
Vẫn lặng lẽ nỗ lực gìn giữ.
Trao truyền những giá trị văn hóa của quê hương.
Sinh ra và lớn lên.
Từ trong lời ru của mẹ.
Tiếng đàn của cha.
Những câu ca điệu ví quê nhà.
Đã ăn sâu vào tâm hồn, máu thịt.
Của nghệ nhân nhân dân Trần Khánh Cầm.
Ông già Quạt Mo.
Chân đất ấy.
Hơn 20 năm, trên chiếc xe đạp cũ.
Đã đi khắp các vùng quê xa xôi.
Hẻo lánh của Hà Tĩnh.
Để sưu tầm, tìm kiếm những câu hát cổ.
Còn lưu truyền trong nhân dân.
Đam mê khi nào tôi không có ở trên đời này nữa.
Mỗi lần nghe, mỗi lần cảm nhận về dân ca ví dặm.
Là mỗi lần chúng ta như thả mình vào hồn quê xứ Nghệ.
Bởi hóa thân trong những lời ca ấy.
Là tâm hồn của người dân nơi đây.
Mộc mạc mà chân chất ân tình.
Với lớp ngôn từ mượt mà, tha thiết.
Diễn tả những nỗi lòng sâu kín.
Tinh tế diệu vợi.
Những câu hát ấy đưa ta về với nguồn cội.
Để thấy thêm yêu, thêm gắn bó với quê hương.

Ca ví dặm Nghệ Tĩnh tồn tại như một biểu tượng vững bền.
Trong tâm thức của mỗi người dân Việt Nam.
Như một con thuyền chở hồn người.
Về neo đậu bến quê ân tình.